Do ảnh hưởng của bão sau suy yếu thành áp thấp nhiệt đới thì từ trưa nay ở phía bắc của Vịnh Bắc Bộ có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8. Ở huyện đảo Bạch Long Vĩ và Cô Tô từ chiều nay có gió mạnh dần lên cấp 6, giật cấp 8, sóng biển trên phía bắc Vịnh Bắc Bộ cao từ 2 đến 3 mét, biển động. Vào lúc 10 giờ ngày hôm nay, vị trí tâm siêu bão Mangkhut cách đảo Luzon, Philippines khoảng 1.000 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm siêu bão mạnh cấp 17, tức là từ 200 đến 220 km một giờ, giật trên cấp 17. Đến 10 giờ ngày 14 tháng 9, vị trí tâm siêu bão ở vào khoảng 5 cách đảo Luzon khoảng 500 km về phía đông đông nam. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm siêu bão mạnh cấp 17 và giật trên cấp 17.
Cảnh báo trong từ 3 đến 5 ngày tiếp theo thì bão Mangkhut sẽ suy yếu dần khi đi vào gần đảo Hải Nam của Trung Quốc.
Nhưng sẽ vẫn có cường độ rất mạnh và khả năng cao sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến đất liền của nước ta trong các ngày 17 và 18 tháng 9.
Hoàn lưu bão gây mưa rất to ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ từ ngày 17 đến ngày 19 tháng 9. Vâng.

nhưng sẽ vẫn có cứng độ rất mạnh và khả năng cao sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến đất liền của nước ta trong các ngày mười bảy và mười tám tháng chín

cảnh báo trong từ ba đến năm ngày tiếp theo thì bão mang khút sẽ suy yếu dần khi đi vào gần đảo hải nam của trung quốc
nhưng sẽ vẫn có cứng độ rất mạnh và khả năng cao sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến đất liền của nước ta trong các ngày mười bảy và mười tám tháng chín

nhưng sẽ vẫn có cứng độ rất mạnh và khả năng cao sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến đất liền của nước ta trong các ngày mười bảy và mười tám tháng chín
cảnh báo trong từ ba đến năm ngày tiếp theo thì bão mang khút sẽ suy yếu dần khi đi vào gần đảo hải nam của trung quốc
nhưng sẽ vẫn có cứng độ rất mạnh và khả năng cao sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến đất liền của nước ta trong các ngày mười bảy và mười tám tháng chín

sau khi nhận tiền và bán giao sản phẩm
người phụ nữ tên nga hướng dẫn cho chúng tôi cách thức sử dụng

tối nay anh bảo vợ đi mua cho cháu một quả chai

nhưng mà anh làm ấm lên thì anh có thể pha nước ấm vào
chứ đừng để nước lạnh không cho khó uống
thì anh cho thêm một thịa canh mật ong tối lúc khoảng sáu giờ
Các bạn, trong những ngày vừa qua, truyền hình Công an Nhân dân đã liên tiếp.
sau khoảng hai tiếng thì uống chai muối mật ong
sáng hôm sau tính giờ mà đăng ký của bác sĩ
Trục lợi từ chính.
Nỗi đau của người bệnh. Nhóm phóng viên.
Trong vai đôi vợ chồng trẻ ở Hà Giang có con gái 9 tuổi bị ung thư. Và để.

khi nhóm phóng viên mới tiếp cận được đến những chai nano vàng
và phát hiện ra một đường dây khép kín
Không có bất kỳ hóa đơn chứng từ nào chứng minh cho việc đã nhận tiền. Tại vì nó khi nó bán cho mình là không hóa đơn, không chứng từ, không gì hết. Cái thuốc của nó cũng không có là nhãn hiệu. Trong cái chai thuốc không.

những người mặc áo trắng
Thêm một thìa canh mật ong tối lúc khoảng 6 giờ. Ăn tối 6 giờ. Ăn từ sớm lên một tí. Sau khoảng 2 tiếng thì uống chanh muối mật ong. Sáng hôm sau tính giờ mà đăng ký của bác sĩ trừ 2 tiếng. Trừ đi 2 tiếng xong uống cái này. Tuy nhiên, vẫn phải mất rất nhiều công đoạn và thời gian thì nhóm.

Dây khép kín không chỉ có ông tiến sĩ tên Thắng, một nhà.
Khoa học bí ẩn mà còn có cả một số cán bộ.
Những người mặc áo trắng tại một.
Vâng, ở kỳ 3 vừa phát sóng.
Vào tối qua trên ANTV.
Thì chân dung nhà khoa học đã lôi kéo.
Được rất nhiều người sử dụng sản phẩm nano vàng.
Đã lộ rõ.
Ông Doãn Thắng cũng là người đứng đầu cái.
Gọi là công trình nghiên cứu về vật liệu nano vàng sạch.
Và những cuộc mua bán nano vàng.
Vô cùng tinh vi, phần nào đã được hé lộ.
Tuy nhiên, sau khi mua nano vàng.
Người bệnh sẽ phải làm những gì ở bệnh viện?
Và ai sẽ là người tiếp tay cho hoạt động này?
Xin mời quý vị và các bạn tiếp tục đón xem.
Trong chuyên mục Điều tra qua thư khán giả.
Vào lúc 19 h 45 tối ngày hôm nay.
Chuyển sang một số tin tức an ninh trật tự.
Đáng chú ý khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Vừa tiến hành khởi tố và bắt tạm giam.
Hai đối tượng Đàm Văn Cường và Đỗ Văn Dũng.
Về hành vi cướp giật tài sản.
Khoảng 8 giờ ngày 29 tháng 8.
Do không có tiền tiêu xài và trả nợ.
Cường và Dũng rủ nhau đi cướp giật tài sản.
Cường đi mua hai con dao bằng sắt.
Mang theo bên mình để làm công cụ chống trả.
Khi gặp sự kháng cự của nạn nhân.
Đến khoảng 18 giờ cùng ngày.
Cường điều khiển xe mô tô chở theo Dũng.
Phát hiện ông Mai Văn Bợt đang chở vợ mình là bà Nguyễn Thị Tuyết Lệ.
Đang lưu thông trên đường.
Và trên cổ bà Lệ có đeo sợi dây chuyền vàng 18K 22 chỉ.
Nên Cường điều khiển xe mô tô chở Dũng.
Áp sát xe của ông Bợt để Dũng ngồi phía sau.
Giật sợi dây chuyền trên cổ bà Lệ.
Khi thực hiện hành vi thì xe của Cường và ông Bợt.
Va chạm vào nhau ngã xuống đường.
Nên hai đối tượng đã bỏ chạy.
Nhận được tin báo, lực lượng công an huyện Chợ Mới đã nhanh chóng xác minh.
Và bắt giữ được hai đối tượng khi đang trên đường lẩn trốn.
Liên quan đến vụ cướp táo tợn tại phòng giao dịch.
Ngân hàng Vietcombank ở thị xã Ninh Hòa.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa.
Cho biết đã khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 4 tháng đối với Trần Hoàng Nhất Hùng.
Và Đàm Minh Quang cùng chú tại phường Ninh Hiệp.
Thị xã Ninh Hòa về tội cướp tài sản.
Công an tỉnh cũng đã thu hồi được 4,4 tỷ đồng.
Trên tổng số 4,5 tỷ đồng mà hai đối tượng cướp được.
Trong vụ án cướp ngân hàng lần này.
Đến nay, cơ quan điều tra xác định Hùng là chủ mưu.
Trước đó vào sáng ngày 5 tháng 9.
Hùng và Quang bịt mặt, đeo găng tay, đi xe máy không biển số.
Đến phòng giao dịch của ngân hàng Vietcombank.
Hùng cầm súng đi vào trong uy hiếp nhân viên và khách hàng.
Lấy tiền cho vào bao tải.
Quang cầm súng cảnh giới bên ngoài.
Vào tối ngày 6 tháng 9, lực lượng công an phát hiện.
Bắt giữ Hùng và Quang khi đang ngồi uống rượu.
Tại phường Ninh Hiệp, thị xã Ninh Hòa.
Tại cơ quan công an, cả hai đã lên kế hoạch.
Thực hiện cướp ngân hàng từ 4 tháng trước.
Hùng đã tự chế nhiều súng để trang bị cho cả hai.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hồ Kỳ Phước.
Sinh năm 1968.
Hộ khẩu thường trú tại Đa Phước, phường Hòa Khánh Bắc.
Quận Liên Triểu, thành phố Đà Nẵng.
Về tội cố ý gây thương tích.
Đối tượng này có sẹo không rõ hình.
Dài 2,5 cm, rộng 0,5 cm.
Cách 1 cm trên trước đuôi mắt phải.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Là đối tượng Phan Thanh Long.
Sinh năm 1968.
Hộ khẩu thường trú tại tổ 5, phường Hòa Khê.
Quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Đối tượng này cao 1m72.
Sống mũi hơi gồ, gãy, dái tay vuông.
Và có sẹo cong dài 0,8 cm.
Trên trước đầu lông mày phải.
Và đối tượng Trương Ngô Quang Duy.
Sinh năm 1998.
Hộ khẩu thường trú tại tổ 56 phường Hòa Cường Bắc.
Quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Bị công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Ra quyết định truy nã cũng về tội cố ý gây thương tích.
Dù với bất cứ tội danh nào.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.

Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị.
Sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.